Những ngày gần đây nhiệt độ giảm sâu khiến cho người dân tại nhiều địa phương dễ mắc các bệnh do thời tiết rét đậm, rét hại.
Tại Cao Bằng, số lượng người dân nhập viện do mắc bệnh viêm phổi, viêm đường hô hấp, xương khớp tăng rất mạnh, nhất là người già và trẻ em.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chúng tôi có mặt tại phòng khám đa khoa khu vực Phia Đén thuộc huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng lúc 10 giờ sáng ngày 7 tháng 1.
Nhưng phòng khám vẫn đông phụ huynh đưa con cháu mình đi khám bệnh.
Theo y sĩ trực khám chữa bệnh tại đây, từ đầu mùa đông tới nay, trung bình mỗi ngày có đến 30 người đến khám chữa bệnh và lấy thuốc thuộc nhóm bệnh chủ yếu là về đường hô hấp.
Con mắc như là bệnh viêm phổi này, viêm họng, viêm amidan. Mắc nhiều nhất vẫn là viêm họng với viêm phổi. Trực tiếp trao đổi với người bệnh là người bệnh cũng biết cách phòng chống bệnh thì cũng giảm tỷ lệ mắc bệnh nhiều so với mấy năm trước.
Tại trường mầm non Phia Đén, xã Thành Công, huyện Nguyên Bình, mặc dù trời rất lạnh nhưng các cháu vẫn đến trường đông đủ.
Theo quy định của ngành giáo dục, nếu nhiệt độ xuống thấp hơn 10 độ C, nhà trường sẽ cho học sinh nghỉ học.
Nhưng ở đây, nhiệt độ về mùa đông rất thấp, nếu cứ 10 độ nghỉ học thì gần như cả mùa đông nhà trường phải đóng cửa.
Nếu phụ huynh mà đưa trẻ đến trường thì chúng tôi vẫn nhận.
Và chăm sóc các cháu trong điều kiện tốt nhất có thể của nhà trường.
Vì nếu để trẻ ở nhà, trẻ sẽ tự chơi ở gần mương nước, gần khe suối hoặc gần bên đường thì sẽ còn bị lạnh giá và ảnh hưởng đến sức khỏe của các cháu nhiều.
Trước khi đến trường thì cũng vận động phụ huynh là mặc thật ấm cho các con trước khi đến lớp.
Và đến lớp rồi cô đón trẻ vào lớp thì những ngày lạnh, gió rất là mạnh.
Nên là tôi đã đóng cửa sổ và các cửa kín.
Để cho các con chơi ở trong lớp.
Tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Cao Bằng, nhiệt độ về đêm và sáng có lúc xuống 2 đến 3 độ C, khiến cho cuộc sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Để bảo vệ sức khỏe cho người dân, ngành y tế Cao Bằng tăng cường chỉ đạo các cơ sở y tế chuẩn bị tốt thuốc men, trang thiết bị phục vụ khám chữa bệnh cho người dân.
Đồng thời tuyên truyền để người dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng đã tăng cường cái biện pháp phòng chống.
Thứ hai là.
Các cơ sở khám chữa bệnh.
Tôi cũng chỉ đạo là tăng cường công tác trực rồi là chuẩn bị các cơ số thuốc, trang thiết bị để mà các trường hợp mà mắc bệnh vào là được cấp cứu và xử lý kịp thời theo đúng phác đồ của Bộ Y tế.
Theo dự báo, thời gian tới thời tiết rét đậm rét hại có thể còn kéo dài, ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Để phòng chống rét hiệu quả, người dân cần chú ý giữ gìn sức khỏe theo hướng dẫn của bác sĩ, chủ động tìm hiểu và chuẩn bị các biện pháp phòng chống rét khi mùa đông mới đi qua được một nửa.